Chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, nhưng thời điểm này hàng trăm ngư dân tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vẫn tất bật vươn khơi bám biển với hy vọng sẽ có một cái Tết ấm no sum vầy.
Tranh thủ những ngày cận Tết, thời tiết biển thuận lợi cho việc khai thác hải sản. Anh Huỳnh Văn Hùng tại xã An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cùng bạn biển vươn khơi.
Sau nhiều tháng phải nằm bờ vì biển động mạnh, anh hy vọng những chuyến biển cuối năm sẽ giúp anh em bạn biển có thêm chi phí trang trải cuộc sống.
Tranh thủ mấy ngày im thì mình đi làm để kiếm tiền cho bạn cái biết động tiểu tế thôi chứ còn. Mấy tháng vừa qua thì làm không được hết rồi, tại gió nó nhiều quá, chứ mùa này có thất thu nó ít. Bây giờ thì nó lên rồi. Đây mấy khi đi làm. Trời trời em biết lạng đi làm bây giờ nó tết làm được bao nhiêu đó. Cùng với anh Hùng, hàng trăm ngư dân tại huyện đảo Lý Sơn cũng đang tranh thủ vươn khơi đánh bắt để có nguồn hàng cung cấp cho thị trường.
Bởi Tết là thời điểm nhu cầu và giá hải sản tăng cao hơn với ngày thường.
Và đây là động lực lớn để ngư dân Lý Sơn tiếp tục bám biển.
Giờ đi biết tới Tết thì mới nghỉ thôi, khi đồ đầy bố bổ gió rồi mình mới ở nhà. Còn cái sáng sớm mà mưa gió bất cứ trời sáng sớm cỡ nào cũng đi để kiếm trước là trả cái tổn, rồi sau cho anh em kiếm ít nhiều. Người dân Lý Sơn đương ra khơi đánh bắt hải sản và được dầu dầu dồ tư là người dân đi thu mua cũng trong giờ có ngư dân đánh bắt còn nhiều để tôi thu mua.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Lý Sơn, do năm 2016 thời tiết diễn biến thất thường, ngư dân địa phương khai thác được trên 38.000 tấn hải sản các loại, giá trị đạt trên 400 tỷ đồng, thấp hơn so với năm trước. Sau một mùa biển khó khăn.
Hiện những ngư dân ở đây vẫn đang ngày đêm bám biển dù cho những ngày biển động.
Đối với thời tiết huyện đảo thì cũng ảnh hưởng trong cái mùa biển động.
Đến nay thì thời tiết cũng đã cơ bản ổn, biển yên, gió lặng thì ngư dân cũng đã trở lại ra khơi bám biển để mà vừa khai thác kinh tế và để mà có phục vụ cho tiêu dùng trong cái dịp Tết.
Mặc dù Tết Nguyên đán đang đến rất gần, nhưng ngư dân tại Lý Sơn vẫn tiếp tục những công việc thường nhật và mong muốn kiếm thêm thu nhập để gia đình có được một cái Tết.